Thưa quý vị, chiều và tối mai một đợt không khí lạnh mới sẽ lại ảnh hưởng đến Bắc Bộ.
Trong đêm nay và ngày mai, khi khối không khí lạnh mới chưa tác động đến miền Bắc.
Thời tiết chủ đạo là ít mưa.
Riêng khu vực các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái cũng như Hà Giang.
Vẫn có mưa vừa đến mưa to với lượng mưa từ 30 năm mươi mm.
Sang ngày mai, khoảng thời gian từ sáng cho đến 15 giờ chiều, miền Bắc trời vẫn có nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Bắc Bộ duy trì ngưỡng 29 ba mươi hai độ.
Sau đó không khí lạnh sẽ đẩy rãnh mây rông từ lục địa Trung Quốc xuống.
Gây mưa rào và rông ở vùng núi và mở rộng xuống vùng đồng bằng.
Với diễn biến di chuyển của không khí lạnh thì trong đêm mai miền Bắc sẽ xảy ra mưa vừa.
Mưa to trên diện rộng.
Kèm theo đó là nguy cơ về tình trạng lũ quét và sạt lở đất ở các tỉnh vùng núi phía Bắc sẽ tái xuất hiện.
Trong khi đó, ở miền Trung, thời tiết của ngày cuối tuần tương đối thuận lợi.
Đêm nay cả một dọc miền Trung, từ Thanh Hóa trở vào cho tới tận Bình Thuận.
Gần như không còn nơi nào có mưa, nền nhiệt đêm mát mẻ 24 hai mươi sáu độ.
Sang ngày mai cả Trung Bộ trời nắng sớm, nền nhiệt cao nhất trong ngày mai phổ biến ngưỡng 33 ba mươi năm độ.
Sau đó về chiều và tối ở khu vực phía tây các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An.
Cũng như Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận sẽ xuất hiện những cơn mưa rông nhiệt.
Trong mưa rông cần phải đề phòng hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Ở phía nam, từ ngày mai gió mùa Tây Nam sẽ hoạt động mạnh dần trở lại.
Khu vực Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ sẽ có mưa nhiều nơi.
Có khả năng xảy ra mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Nhiệt độ Tây Nguyên ngày mai giảm còn 29 ba mươi một độ, còn Nam Bộ có mức nhiệt thấp dưới 33 độ.
Trên biển, ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió đông bắc đến đông cấp 4, mưa rào và rông vài nơi.
Trong khi ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Gió Tây Nam cũng chỉ mạnh ở mức cấp 4, cấp 5, nhưng mưa rông lại xuất hiện nhiều nơi khiến tầm nhìn xa thấp.
Kèm theo đó là khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.